Hôm nay rãnh áp thấp vẫn còn hoạt động, vì vậy ở các tỉnh miền Bắc trời nhiều mây hơn.
Khu vực vùng núi và Trung Du có nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh vùng núi và Trung Du giao động trong khoảng 31 ba mươi ba độ.
Trong khi đó với các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giao động trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Và cơ bản nắng nóng không còn xuất hiện ở các tỉnh miền Bắc.
Trong tối và đêm nay rãnh thấp sẽ hoạt động mạnh hơn.
Hội tụ gió cũng gia tăng, vì vậy ở Bắc Bộ mưa sẽ gia tăng lên diện nhiều nơi.
Riêng khu vực vùng núi cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nên cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Sự xuất hiện của rãnh áp thấp phía Bắc cũng làm thay đổi thời tiết miền Trung.
Ở khu vực Thanh Hóa cũng như Nghệ An trong ngày hôm nay trời nhiều mây hơn và có nắng yếu.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở hai tỉnh này giảm nhẹ xuống còn 35 ba mươi sáu độ.
Nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ ở khu vực vùng núi phía Tây của Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Phú Yên trong ngày hôm nay vẫn xảy ra nắng nóng.
Nhưng cường độ nóng không còn gai gắt như những ngày trước nữa.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay duy trì trong khoảng 35 ba mươi bảy độ.
Còn ở các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Trong khi đó ở phía nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng phát triển trở lại.
Dự báo từ chiều và tối nay trở đi, nó sẽ gây mưa giải rác trở lại cho khu vực Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực Nam.
Dù lượng mưa không lớn nhưng nó cũng sẽ làm cho nền nhiệt ngày.
Ở hai khu vực này giảm nhẹ. Tây Nguyên nhiệt độ sẽ hạ xuống dưới 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ cũng hạ xuống dưới mức là 35 độ.
Và không còn nơi nào xảy ra nắng nóng.
Trên biển, thời tiết các vùng biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông chỉ còn một vài nơi.
Gió hướng Tây Nam chuyển dần sang hướng Nam đến Đông Nam với cường độ cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 và vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt, không mưa rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.